tỉnh Tây Ninh, không may bị nhiễm bệnh và hy sinh. Dạ, tại vì bây giờ dịch nó căng, nhà chú đây hả? Trong cuộc chiến với Covid-19, ít ai biết được còn có sự hy sinh thầm lặng của các cán bộ chiến sĩ trong tổ truy vết nhanh.
Họ đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng đối tượng, tranh thủ từng phút, từng giây để mau chóng khoanh vùng dập dịch.
Tại các chốt kiểm dịch, bất kể ngày đêm, nắng mưa đều ghi dấu ấn của lực lượng công an nơi tuyến đầu chống dịch.
Đối diện với kẻ thù vô hình.
Dù vị trí nào cũng đối diện với nguy cơ rủi ro nhiễm bệnh, nhưng những người chiến sĩ ấy chưa bao giờ chùn bước.
Phải bảo vệ tốt nhất, an toàn nhất cho đội ngũ y bác sĩ và những lực lượng tuyến đầu khác.
Những đối tượng này họ cần có tiêm hai mũi càng sớm càng tốt.
Kể cả lực lượng hậu bị quan trọng như sinh viên y khoa, công an, quân đội.
Các đồng chí thấy một cái tin rất là đáng buồn.
Chúng ta phải chia sẻ.
Ngoài ý kiến của anh Sơn nêu, một đồng chí ở Bình Dương đã mất.
Đại úy Lê Quỳnh Nhật Minh, 32 tuổi, đã hy sinh vì nhiễm Covid trong lúc thi hành công tác phòng chống Covid-19.
Tại chốt trực, các tổ tuần tra lưu động, lực lượng công an luôn là những người thức cho dân ngủ.
Và trong những đêm trắng ấy đã có những chiến sĩ mãi mãi nằm xuống.
Mẹ yêu ơi, mẹ đừng buồn khi mà con.
Em yêu ơi, em đừng giận.
Anh lỡ hẹn một lần này thôi.
Đồng đội hỡi có nghe gọi.
Tiếng gọi hồn thiêng núi sông.
Lời thề đó sẽ mãi khắc ghi cho.
Thưa quý vị, chỉ sau 2 ngày cho phép hoạt động trở lại.
Tp hcm lại có văn bản tạm thời ngừng hoạt động kinh doanh dịch vụ karaoke, vũ trường, massage, spa, quán bar.
Do tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Văn bản nêu rõ giao Sở Y tế khẩn trương hoàn thiện tham mưu Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh.
Xem xét ban hành bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống dịch COVID-19 đối với loại hình kinh doanh dịch vụ massage, spa.
Đồng thời ban hành văn bản hướng dẫn chi tiết các hoạt động này ngay sau khi tp hcm ban hành bộ tiêu chí.
Trước tình hình số ca mắc mới mỗi ngày vẫn còn cao, số bệnh nhân nặng đang thở máy vẫn ở mức cao và ngày càng tăng.
Sở Y tế tp hcm cho biết sẽ họp với các sở ngành để bàn giải pháp xây dựng kịch bản cụ thể.
Toàn thành phố hiện có khoảng 9.100 bác sĩ, 19.600 điều dưỡng.
Tất cả nhân viên y tế đều thực hành tốt trong thời gian qua, xử lý được mọi tình huống.
Bên cạnh đó.
Tp hcm cũng duy trì được số lượng giường oxy, giường hồi sức cấp cứu ICU, khả năng đáp ứng chấp nhận được cùng lúc là trên 120 f.
Sở Y tế thành phố cũng xây dựng 7 kịch bản cho từng tình huống tăng giảm số lượng f.
Thưa quý vị, người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh về Hà Nội từ khu vực nguy cơ rất cao.
Nguy cơ cao hoặc đến từ tp hcm, Bình Dương, Long An, Đồng Nai sẽ không phải cách ly 7 ngày tại nhà.
Nội dung nêu trên.
Được thể hiện trong công điện số 24 về việc triển khai giám sát xét nghiệm các trường hợp có nguy cơ cao từ các địa bàn có dịch trở về thành phố.
Được Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh ký ban hành vào tối qua ngày 18 tháng 11.
Tại công điện này, thành phố Hà Nội yêu cầu các cơ quan liên quan dừng triển khai nội dung tại mục 2.3 của công điện số 23 ban hành ngày 16 tháng 11.
Như vậy, người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh về Hà Nội từ khu vực nguy cơ rất cao, nguy cơ cao hoặc đến từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương.
Long An, Đồng Nai sẽ không phải cách ly 7 ngày tại nhà hoặc nơi cư trú như quy định đưa ra 2 ngày trước đó.
Về công tác tổ chức xét nghiệm, các cơ quan liên quan chủ động xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR được xét nghiệm kháng nguyên nhanh.
Không đưa ra yêu cầu người dân phải trình kết quả xét nghiệm khi vào địa bàn tỉnh thành phố.
Trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với sars cov hai thì xử lý theo quy định.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, vào ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương xét xử sơ thẩm công khai vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Cao Tài Năng về các tội giết người, cướp tài sản và xâm phạm thi thể hải cốt.
Bị cáo Vũ Thị Mừng về các tội che giấu tội phạm và xâm phạm thi thể hài cốt.
Bị cáo Cao Tài Năng nhận tổng hình phạt tử hình cho ba tội danh.
Trong phiên tòa diễn ra vào sáng ngày hôm nay, sau khi đại diện Viện Kiểm sát công bố cáo trạng của các bị hại.
Đã diễn ra phần xét hỏi đối chất giữa hai bị cáo.
Tại phiên tòa, bị cáo Cao Tài Năng cơ bản đã nhận thức rõ hành vi, thành khẩn khai báo.
Đồng tình với các nội dung trong cáo trạng.
Chỉ có riêng bị cáo Vũ Thị Mừng còn chưa đồng tình với một số nội dung của bản cáo trạng.
Không thừa nhận một số nội dung trước đó đã khai báo trước cơ quan điều tra.
Xét thấy chứng cứ đã được các cơ quan tố tụng tiến hành khách quan đúng pháp luật, phù hợp với lời khai của bị cáo.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Cao Tài Năng tử hình về tội giết người.
Trung thân về tội cướp tài sản, 4 năm tù về tội xâm phạm thi thể hài cốt, tổng hợp hình phạt là tử hình.
Bị cáo Vũ Thị Mừng bị tuyên phạt 3 năm 6 tháng tù về tội che giấu tội phạm.
Ba năm tù về tội xâm phạm thi thể hải cốt, tổng hợp hình phạt là 6 năm 6 tháng tù.
Các bị cáo phải bồi thường cho gia đình nạn nhân theo quy định.
Vào ngày 18 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình tiếp tục phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Xuân Đường.
Tức Đường Nhuệ, sinh năm 1971, trú tại phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Cùng đồng phạm bị truy tố về tội cưỡng đoạt tài sản trong vụ ăn chặn tiền hỏa táng của một số đơn vị trên địa bàn tỉnh Thái Bình.
Theo đại diện Viện Kiểm sát.
Cáo trạng truy tố vợ chồng Đường Nhuệ cùng năm bị cáo khác là đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Trong vụ án này, bị cáo Đường là người khởi xướng, chủ mưu cầm đầu trong vụ án.
Bị cáo Ninh Đức Lợi là người tích cực giúp Đường trong việc cưỡng đoạt tài sản.
Hội đồng xét xử sơ thẩm tuyên phạt Nguyễn Xuân Đường 15 năm tù, phạt 10 triệu đồng.
Ninh Đức Lợi mười ba năm tù, Phạm Văn Úy mười ba năm tù, tổng hợp các bản án trước của bị cáo.
Buộc Úy chấp hành bản án 30 năm tù, Nguyễn Khắc Ninh 12 năm tù, Bùi Mạnh Tiến 12 năm tù.
Quách Việt Cường 8 năm tù, Nguyễn Thị Dương 8 năm tù, tổng hợp với các bản án trước của bị cáo.
Buộc Dương chấp hành bản án 12 năm 6 tháng tù.
Hội đồng xét xử quyết định tiếp tục kê biên các thửa đất của vợ chồng Đường Nhuệ ở Thái Bình.
Để đảm bảo quyền lợi cho các bị hại.
Còn tại Lào Cai, 6 đối tượng đang có hành vi tàng trữ.
vận chuyển bản án
Vận chuyển trái phép pháo nổ và thuốc lá lậu vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lào Cai.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an bắt quả tang.
Sáu đối tượng gồm Nguyễn Đình Kiên, Hà Minh Hải, Lý Văn Ba, Hoàng Văn Cao, Lò Sành Dìn, Đặng Văn Nam.
Tại thời điểm đột kích, lực lượng chức năng đã phát hiện 6 đối tượng trên đang bốc rỡ số hàng.
Gồm 29 thùng cắt tông chứa tổng trọng lượng gần 500 kg pháo nổ, hơn 380 cây thuốc lá các nhãn hiệu.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận được một người đàn ông không quen biết đặt hàng.
Nên Hải đã liên hệ với một số chủ hàng bên phía Trung Quốc đặt mua pháo và thuốc lá.
Sau đó thuê người vận chuyển về Lào Cai.